Thưa quý vị, một chuyên án ma túy vừa bị triệt phá thu giữ 4 bánh heroin cho thấy tình hình buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy thời điểm cận Tết diễn biến hết sức phức tạp.
Hà Văn Hiến sinh năm 1971, móc nối với một đối tượng đi tắt đường rừng sang bản Pa Khôm, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, Lào mua ma túy mang về Bắc Ninh bán.
Và công an huyện Mộc Châu chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La, công an huyện Vân Hồ đã bắt quả tang đối tượng Yến.
Qua đấu tranh khai thác, Hà Văn Yến khai nhận đã móc nối với một đối tượng ở tỉnh Bắc Ninh đi tắt đường rừng sang bản Pa Khôm, huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào mua ma túy mang về Bắc Ninh bán.
Sau khi thống nhất địa điểm giao nhận ma túy tại tuyến đường Mường Sang, Triềng Khừa, đối tượng người Bắc Ninh thuê xe taxi cho Hà Văn Yến lên nhận ma túy.
Đến khoảng 0 giờ 10 phút sau khi nhận đúng tín hiệu, các đối tượng giao ma túy cho nhau. Sau đó Hà Văn Yến cầm ma túy đi ra xe taxi đi về. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, mọi di biến động của đối tượng đều không qua mặt được lực lượng chức năng. Hà Văn Yến nhanh chóng bị bắt giữ cùng với tang vật là 4 bánh heroin.
Thưa quý vị, sau 72 giờ gây án, Tẩn Láo Lả sinh năm 1988, trú tại xã Mường Hum, huyện Bát Sát của tỉnh Lào Cai. Đối.
Tượng có hành vi giết người đã bị công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an tỉnh Phú Thọ bắt thành công. Trước đó vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2023, tại đám cưới nhà một người dân ở thôn San Lùng, xã Bản Xèo, huyện Bát Xát, trong quá trình ăn cơm và uống rượu, đối tượng Tẩn Láo Tả sinh năm 1988 có xảy ra mâu thuẫn cãi vã với Hồ Văn Nguyễn.
Ngay sau đó, Tẩn Láo Tả đã chạy vào bếp lấy một con dao nhọn, đâm một nhát vào ngực phải của Hồ Văn Nguyễn, khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Tẩn Láo Tả đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Ngay sau khi xác định Tả đang lẩn trốn tại Phú Thọ, Công an tỉnh Lào Cai đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Phú Thọ truy bắt đối tượng.
Đến khoảng 19 h ngày 12 tháng 1, các lực lượng đã bắt giữ thành công đối tượng Tẩn Láo Tả khi đang vào xin cơm tại trang trại của bạn ở khu 5, thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.